Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Phan Đình Sang, sinh năm 1963.
Trú tại xã Hưng Long, huyện Hương Khê về tội làm, tàng trữ, phát tán thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cơ quan điều tra, từ năm 2016 đến năm 2023, Phan Đình Sang đã tạo lập, quản lý sử dụng 5 tài khoản mạng xã hội Facebook.
Để tham gia các hội nhóm phản động chống đối trên không gian mạng.
Trong thời gian sinh sống lao động tại Lào, do có tư tưởng bất mãn với chế độ, đối tượng đã đăng tải tán phát.
Và chia sẻ nhiều bài viết, hình ảnh, video có nội dung tuyên truyền xuyên tạc lịch sử, phỉ báng chính quyền nhân dân, lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Đối tượng Phan Đình Sang có quan hệ với số phản động chống đối trong và ngoài nước.
Trong đó có Đường Văn Thái sinh năm 1982 ở Đông Anh, Hà Nội đã bị công an tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ vào ngày 14 tháng 4 năm 2023.
Khi xâm nhập trái phép qua địa bàn biên giới xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Thời gian qua, lực lượng công an toàn tỉnh Tuyên Quang đã mở nhiều đợt tấn công phòng chống tội phạm.
Góp phần kéo giảm các loại tội phạm, đặc biệt là đẩy mạnh đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy.
Vào tháng 12 năm 2023, qua công tác nắm bắt tình hình tội phạm về ma túy trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Tuyên Quang đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Đỗ Văn Hải.
Sinh năm 1994, trú tại phường Minh Xuân, thành phố Tuyên Quang, về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Đỗ Văn Hải đã phát hiện và thu giữ 515,34 gram cần sa.
Đấu tranh mở rộng chuyên án, lực lượng công an xác định danh tính thêm 7 đối tượng buôn bán ma túy.
Để qua mặt cơ quan chức năng, các đối tượng đã sử dụng thủ đoạn hết sức tinh vi.
Việc giao dịch hoàn toàn khép kín, có phân công nhiệm vụ cụ thể đối với từng đối tượng.
Và thực hiện hoàn toàn trên không gian mạng thông qua tài khoản ngân hàng, dịch vụ vận chuyển hàng hóa.
Người bán và người mua không hề biết thông tin vào mặt của nhau.
Chỉ trong thời gian từ tháng 12 năm 2023 đến nay, các đối tượng đã chuyển hơn 300 đơn hàng ma túy.
Ngày 16 tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự mua bán trái phép chất ma túy, khởi tố 8 bị can về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ trên 10 kg ma túy các loại, trong đó có hơn 1 kg ketamin, 3,3 kg ma túy tổng hợp.
Ống tinh dầu cần sa, trên 5 kg cần sa, 104 sản phẩm thuốc lá điện tử chứa ma túy.
99 gói kẹo dẻo tẩm ma túy, gần 100 gói nước vui, 25,28 gram cocaine và trên 1,2 tỷ đồng.
Hiện chuyên án vẫn tiếp tục được đấu tranh mở rộng.
Với tội danh mua bán trái phép chất ma túy, Ngô Mạnh Hoàng phải nhận mức án tử hình.
Trần Duy Thắng mức án tù trung thân, 3 năm tù về tội tàng trữ, vận chuyển, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hình phạt là trung thân và Trương Thị Yến Nhi phải nhận mức 16 năm tù.
Phiên tòa được Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tổ chức vào chiều qua ngày 12 tháng 3.
Theo cáo trạng, Hoàng Thắng, Yến Nhi cùng chú tại tỉnh Đồng Nai là những đối tượng nghiện ma túy.
Từ tháng 11 đến tháng 12 năm 2022.
Hoàng liên lạc với một đối tượng chưa rõ lai lịch ở Cộng hòa Liên bang Đức.
Thỏa thuận mua 18 viên ma túy với giá gần 1,3 tỷ đồng.
Sau đó Hoàng mang 1 viên ma túy bán cho Thắng.
Khi Thắng mang số ma túy trên đi bán thì bị công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Ngoài thu giữ số ma túy nói trên, cơ quan công an còn thu giữ tại hiện trường một khẩu súng và 5 viên đạn.
Khám xét nơi ở của Thắng, cơ quan công an thu giữ thêm hai gói ma túy, ba khẩu súng.
Tám viên đạn, 8 vỏ đạn và dụng cụ sử dụng ma túy.
Theo điều tra, số ma túy tại nhà Thắng là của Yến Nhi cất giấu để bán và sử dụng.
Tiếp tục khám xét nơi ở của Hoàng, cơ quan công an thu giữ hơn 17 viên ma túy.
Tổng khối lượng gần 7,5 kg ma túy.
Thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Hải Phòng xuất hiện một vài đối tượng lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Công khai hoặc lén lút thu thập thông tin hình ảnh một cách không đầy đủ, thiếu chính xác.
Thậm chí là.
Cố tình bóp méo và làm sai lệch thông tin về quá trình tiếp nhận, hướng dẫn, xử lý.
Giải quyết các thủ tục hành chính của cán bộ ở các cấp các ngành để đe dọa viết đơn tố cáo.
Nhằm mục đích cưỡng đoạt tài sản.
Công an thành phố Hải Phòng đã nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng đã phát hiện Phạm Thành Dương là đối tượng thường xuyên.
Tham gia các hội nhóm trên các trang mạng xã hội để đăng tải bài viết, hình ảnh hướng dẫn.
Các thành viên trong nhóm đối phó với lực lượng công an, nhất là lực lượng cảnh sát giao thông.
Ngoài ra, Dương thường xuyên có mặt tại các địa điểm làm nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Để ghi hình gây khó khăn cho các lực lượng làm nhiệm vụ.
Và nghiêm trọng hơn, Dương đã có hành vi đe dọa cán bộ cảnh sát giao thông đòi tiền bồi dưỡng.
Vào ngày 6 tháng 2 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với bị can Phạm Thành Dương.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Cùng với hành vi cưỡng đoạt tài sản, Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh vừa bắt khẩn cấp đối tượng Hồ Thành Tới.
Trú tại xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu để điều tra.
Trước đó vào ngày 10 tháng 3, tại trạm xăng số 18 thuộc ấp Trâm Vàng 3, xã Thanh Phước.
Công an nhận được tin báo có một nam thanh niên đeo khẩu trang.
Che kín đầu, điều khiển xe mô tô Honda hiệu Vision đã che biển số đến trạm xăng.
Dùng dao đe dọa nhân viên cây xăng rồi cướp tiền tẩu thoát.
Qua 2 ngày tập trung, lực lượng truy xét, lực lượng công an đã xác định đối tượng gây án là Hồ Thành Tới.
Và đã tiến hành bắt khẩn cấp.
Qua khám xét, công an thu giữ trên 12 triệu đồng, một xe mô tô và con dao gây án.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, các đối tượng cướp giật tại tp hcm hoạt động.
Ngày càng táo tợn và tinh vi như chuẩn bị sẵn quần áo rồi chạy vào trong hẻm.
Thay đổi nhân dạng nhanh chóng rồi thực hiện liên tiếp nhiều vụ chỉ trong một thời gian ngắn.
Và trốn sang địa bàn khác.
Lực lượng công an tp hcm đã thực hiện nhiều giải pháp để trấn áp tội phạm.
Khoảng 11 giờ ngày 2 tháng 3, người đàn ông làm nghề shipper giao hàng điều khiển xe máy.
Trên đường Bùi Thị Điệt, thuộc ấp 3 xã Phạm Văn Cội, huyện Củ Chi, tp Hcm.
Trong lúc đang nghe điện thoại của khách hàng thì có hai thanh niên bất ngờ áp sát.
Giật điện thoại rồi tăng ga bỏ chạy.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Công an huyện Củ Chi phối hợp phòng cảnh sát hình sự.
Công an tp hcm khẩn trương truy xét.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau 2 giờ gây án, công an đã bắt được hai đối tượng.
Là Nguyễn Ngọc Thanh, sinh năm 1998, ngụ tỉnh Quảng Ngãi và Nguyễn Tuấn Tú.
Sinh năm 1997, ngụ huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Hai đối tượng này vừa nghiện vừa có tiền án và để có tiền mua ma túy đá.
Chơi cờ bạc trên mạng, cả hai đã bàn bạc rủ nhau đi cướp giật tài sản.
Sau khi bắt giữ các đối tượng, công an huyện Củ Chi đã tiến hành trao trả tài sản.
Cho anh shipper giao hàng.
Đã phá án nhanh, bắt được hai đối tượng giật điện thoại của em. Bây giờ em yên tâm để.
Điện thoại này để đi giao hàng.
Trước đó, sáng ngày 1 tháng 3.
Một đối tượng theo dõi và phục cướp tài sản của người dân vừa rời tiệm vàng.
Xảy ra trên địa bàn quận Bình Tân, hay vụ giật dây chuyền giật điện thoại của người phụ nữ.
Các vụ án đều được công an các địa phương phối hợp cảnh sát hình sự đặc nhiệm.
Phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm khám phá nhanh chóng.
Truy xét, bắt giữ nhanh và thu giữ toàn bộ phương tiện tăng vật của vụ án.
Bản thân tôi và người dân ở địa bàn dân cư ở tại đây thì rất là tin tưởng trong.
Cái quản lý của mình về an ninh trật tự cũng là một ý để góp phần để bảo vệ được.
Cái đẩy lùi được tội phạm, bảo vệ được tình hình an ninh trật tự ở địa phương trong thời gian vừa qua.
Lực lượng cảnh sát hình sự đã phối hợp với công an các đơn vị địa phương để nâng cao tính chủ.
Động và quyết liệt triển khai các mặt công tác nghiệp vụ để huy động tối đa cán bộ chiến sĩ tập.
Trung phải nắm tình hình địa bàn, đối tượng, hệ loại được phân công được phụ trách. Đã đấu tranh.
Triệt phá được nhiều băng nhóm về tội phạm hình sự, tụ điểm phức tạp về tệ nạn xã hội.
Duy trì để kéo giảm một số vụ về phạm tội về trật tự xã hội so với 2 tháng cùng kỳ là giảm được 500.
Tỷ lệ giảm là 41,50% số vụ phạm pháp hình sự. Qua việc khám phá nhanh các vụ án cho thấy.
Tội phạm cướp, cướp giật tài sản tiếp tục là các đối tượng hàng đầu mà công an tp hcm.
Minh kiên quyết đấu tranh trấn áp, không để tội phạm lợi dụng hoạt động nhằm hạn chế kéo giảm.
Tội phạm nói chung, cũng như từng bước xóa bỏ các điều kiện hoạt động của tội phạm đường phố. Qua.
Đó tăng thêm niềm tin của người dân đối với lực lượng công an và bảo vệ sự bình yên cho thành phố.
Vào ngày 13 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tống.
Đạt quyết định khởi tố bị can đối với nhóm thanh thiếu niên cùng chú tại Đà Nẵng thực hiện 12 vụ.
Trộm cắp xe máy trên địa bàn. Nhóm này được xác định gồm 5 đối tượng thanh thiếu niên trú trên địa.
Bàn thành phố. Trong đó Võ Nguyễn Huy Tuấn và Nguyễn Minh Trí cùng chú tại quận Liên Chiểu đã trực tiếp thực.
Hiện hành vi trộm cắp xe máy. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận từ cuối tháng 11 năm 2023.
Đến tháng 1 năm 2024 đã thực hiện 12 vụ trộm cắp và tiêu thụ xe máy. Hiện bốn đối tượng đã bị khởi tố.
Trong đó thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với hai bị can là Tuấn và Trí, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư.
Trú với hai bị can khác có hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, một bị can vị thành.
Niên cho phép tại ngoại.
Một ổ nhóm chuyên trộm cắp tài sản là xe máy vừa được công an phường Cửa Nam quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội phát hiện và triệt phá. Các đối tượng đều là tội phạm chuyên nghiệp để thực hiện hành vi.
Thì chúng đã chuẩn bị nhiều công cụ phá khóa xe, chỉ cần người dân sơ hở là thực hiện hành vi phạm tội.
Quá trình điều tra bước đầu xác định Nguyễn Duy Linh sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại quận.
Hoàn Kiếm, Lê Quang Hoàng và Đỗ Phi Hùng là các đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi trộm cắp xe máy.
Các đối tượng đều là tội phạm chuyên nghiệp, đều đã có nhiều tiền án tiền sự. Trong đó.
Hùng có 9 tiền án với 8 tiền án tội trộm cắp tài sản. Linh từng có một tiền án về tội cướp giật.
Tài sản, hai tiền án về tội trộm cắp.
Em cùng một người bạn nữa, em đeo người bạn đấy thì cứ đến thấy chỗ nào sơ hở và có xe thì người bạn.
Đấy, em sẽ đứng cảnh giới và người bạn đấy nhảy xuống bẻ khóa xe và dắt xe đi. Xe bán được thì.
được giao động từ bốn đến năm giờ
4 triệu cho đến 8 triệu thì em sẽ chia đôi cho những người đi cùng.
Ổ nhóm này thì các đối tượng thường hoạt động vào khung giờ đêm. Các đối tượng thường đi hai đối tượng.
Xe máy và đi vòng thám thính các địa bàn. Các đối tượng thường ổ nhóm này thì thường là trong người.
Lúc nào cũng có các cái đồ để sẵn sàng khi mà phát hiện có xe có sơ hở là sẽ dùng thủ đoạn ăn trộm luôn. Thường thì các đối tượng sẽ.
Khóa vạn năng, kim cộng lực cùng nhiều công cụ để phá khóa. Với bộ đồ nghề này thì chẳng có bất cứ loại.
Khóa xe nào trụ nổi khi bị ổ nhóm trộm cắp này nhắm đến. Chỉ khoảng 2 đến 3 phút nếu phương tiện không.
Có người trông coi sẽ không cánh mà bay. Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng còn xác định đối tượng.
Nguyễn Diệu Linh, sinh năm 2000, trú tại tỉnh Vĩnh Phúc, là đồng phạm trong việc tiêu thụ xe máy trộm cắp.
Thời gian vừa qua thì cũng xảy ra rất nhiều các vụ trộm, đặc biệt là khi mà người dân để xe máy ở trước.
Cửa nhà, các cái khung giờ mà nhập nhoạng tối là từ 18 giờ đến 20 giờ và khung giờ từ sau 11 giờ đêm, 12 giờ đêm.
Thì thường thì những cái khung giờ trên là vắng vẻ và các đối tượng đêm hôm thì các đối.
Cái địa hình để khi mà không may người dân phát hiện thì có thể có cơ hội tẩu thoát.
Được thuận lợi hơn. Do vậy người dân nên cảnh giác cao các cái khung giờ nhạy cảm trên và đặc biệt là cần.
Trang bị các khóa làm sao để chắc chắn và an toàn. Ngoài ra nếu cẩn thận hơn thì nên gửi ở trong các cái bãi gửi xe được quy định là an toàn, để xe trong nhà để tránh những cái đối tượng trộm cắp lợi dụng cái sơ hở để mà hoạt động phạm tội trộm cắp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam các đối tượng, tiếp tục điều tra xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Nông đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh khám xét chỗ ở và bắt bị can để tạm giam đối với Trần Huy Hoàng, sinh năm 1983, trú tại thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.